Cơ quan an ninh điều tra Công an tp Hồ Chí Minh đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam ông Diệp Dũng, cựu Chủ tịch Hội đồng Quản trị Liên hiệp Hợp tác xã Thương mại Tp hcm.
Ông Diệp Dũng, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Sài Gòn Cốp đã bị khởi tố về tội.
Lạm quyền trong khi thi hành công vụ và thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam.
Quá trình khám xét, cơ quan điều tra thu giữ một số tài liệu phục vụ công tác điều tra.
Các quyết định, lệnh cơ quan điều tra đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh phê chuẩn.
Trước đó, ngày 30 tháng 7, Ban Thường vụ Thành ủy Tp Hcm đã kỷ luật đình chỉ sinh hoạt cấp ủy.
Tại Sài Gòn Cốp đối với ông Diệp Dũng.
Ban Thường vụ Thành ủy xác định với vai trò của mình tại Sài Gòn Cốp.
Ông Diệp Dũng đã tổ chức chỉ đạo huy động vốn trái pháp luật, tổ chức đại hội thường niên trái pháp luật.
Thực hiện công tác cán bộ trái quy định của Đảng.